Thưa quý vị, như phân tích của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, thì thời gian vừa qua, toàn miền Bắc trong đó có Hà Nội đang trải qua trận rét với cường độ mạnh chưa từng thấy trong nhiều năm trở lại đây.
Tại thành phố, với nhiều người thì cùng lắm có việc rất cần thiết mới phải đi ra ngoài đường.
Nhưng đối với nhiều người, việc ở ngoài đường hàng ngày, hàng giờ, chống chọi với thời tiết khắc nghiệt lại là công việc, nhiệm vụ của họ.
Đó là ai? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau của truyền hình Công an Nhân dân. Anh Dũng nhìn xem ngoài trời có mưa không? Mưa thì anh em mình mặc áo mưa luôn. Mưa đây em này. Anh em mặc áo mưa đầy đủ à? Cả công cụ hỗ trợ.